Thưa quý vị và các bạn, Tây Nguyên, vùng đất của đồi núi chập trùng và thảo nguyên mênh mông.
Cao nguyên Bazan đầy sức sống luôn là sự kết hợp hài hòa giữa mềm mại và cứng rắn của nước và lửa, nóng và lạnh.

đối với văn hóa tây nguyên âm nhạc truyền thống như là một trong những thành tố quan trọng nhất gắn liền với các hoạt động văn hóa cũng như tiến ngữ của họ từ bao đời

Đối với văn hóa Tây Nguyên, âm nhạc truyền thống như là một trong.
đó là nét văn hóa thể hiện rõ nhất phẩm chất riêng có tạo nên bản sắc cho đồng bào tây nguyên
Đó là nét văn hóa thể hiện rõ nhất phẩm chất riêng có, tạo nên bản sắc cho đồng bào Tây Nguyên trên mảnh đất cao nguyên.
Đầy nắng và gió này. Dọc theo thung lũng Đại Ngàn, đến với vùng đất của người Ê Đê, không khó để lắng nghe được những câu hát đối đáp vui tươi.
Mang nét đặc trưng của điệu hát Ây Rây như lời chào đón của núi rừng đại ngàn dành tặng những vị khách phương xa.
Từ bao đời nay, Ây đã trở thành nét sinh hoạt văn hóa cộng đồng quen thuộc của người Ê Đê ở Tây Nguyên.
Ây rây có nhịp điệu sôi nổi, thoải mái, được thể hiện sinh động bằng lời nói vần, tạo nên nhịp điệu vừa có chất thơ, vừa có chất nhạc.
Trong hình thức ngôn ngữ đó, các câu hát như những móc xích cùng gắn kết với nhau.
Điệu hát Ây Rây không chỉ hát đối đáp nam nữ mà còn có thể là nam hát đối với nam hoặc nữ hát đối với nhau.
Điều này khiến những làn điệu dân ca của dân tộc Ede giống cuộc trò chuyện đối đáp giữa hai người.
Gần gũi với đời sống tinh thần của cộng đồng là vậy, nhưng đối với người Ê Đê, hát Ây Rây là điều không phải ai cũng làm được.
Họ phải biết nhịp điệu, hiểu ý và phải thuộc nhiều câu nói có vần, giàu hình ảnh để có thể ứng đối thật nhanh.
Là người mang trong mình tình yêu âm nhạc, yêu những làn điệu dân gian từ khi còn nhỏ, với vợ chồng bà Hơ Mô Loát Cơ Đo.
Từng lời ca, tiếng nhạc trong điệu hát Ây Rây đều như chính tiếng lòng mà hai người muốn gửi gắm.
Từ bé tôi đã được nghe hát Ây Rây từ các bà các mẹ. Mọi người thường hát khi lên rẫy, làm đồng nên nghe thấy vui lắm.
Đến khi lớn lên, gặp chồng cũng biết làm và chơi nhiều nhạc cụ nên tôi càng thấy yêu thích hát ây rây hơn.
Ây Rây là điệu hát dân ca của người Ê Đê.
Mang giai điệu vui vẻ là những câu đối đáp tâm tình của nhiều đôi bạn, đôi trai gái.
Ây rây giống như cuộc chuyện trò, trao gửi tâm ý của người Ê đê chúng tôi vậy.
Các dân tộc thiểu số miền núi, kể cả phía Bắc lẫn ở đây, đều có hai thể loại hát chính.
Là hát tự sự, hát nói tự sự, tâm sự và hát nó có nhịp điệu.
Thì người Ê Đê cũng như vậy, có một điệu hát của người Ê Đê gọi là Cựt Muinh.
Thì cái điệu cứt ấy là cái điệu mà hát nói, dùng để hát kể, hát tâm sự, hát khóc, vân vân.
Thế còn riêng cái hát có nhịp điệu ấy là ai ray là dùng, người ta thường dùng là hát để mà hát đối đáp có, hát tâm sự cũng có, nhưng mà hát là để bày tỏ cái niềm vui.
Nó không giống như cái điệu tự sự của cái điệu.
Thế rồi thì hát đố nhau, hát đối đáp, hát đố, hát giao duyên.
Đó là những cái thể loại mà người ta thường dùng đến cái lối hát Ray.
Cái nhịp điệu thì nó chỉ có một nhịp điệu thôi nhưng người ta nó biến thành những cái dị bản, nó ly điệu đi một chút.
Thì nó có những cái điệu ví dụ như là.
Chi ri ra bơn ya bơn rong.
Lòng thok tắt chiêm ắt nguồn.
Nó cũng bắt nguồn từ cái điệu Ê Ray hay là.
Bentuk keman trên mô cờ bao.
Họ mới ra để là hát đối đáp.
Phần lớn trong điệu hát ây rây của người Ê đê là hát đối đáp.
Như hát đối đáp giao duyên, hát đối đáp ca ngợi vẻ đẹp trong cuộc sống.
Răn dạy con cháu và lối hát đố, cuộc hỏi đáp giữa nam với nam, nam với nữ.
Tuy nhiên, trong một vài trường hợp, Ây Rây vẫn có thể được hát một mình.
Khi đó, Ây Rây mang tính tự.
Sự, người hát bày tỏ tâm tư nhớ thương, niềm vui, ca ngợi tình cảm gia đình, tình bạn, tình yêu quê hương.
Hoặc lời dặn dò của cha ông đối với con cháu.
Cái nội dung chủ yếu cái vấn đề cái IRA vừa rồi á.
Thì là bà cũng gửi gắm cho tất cả, muốn khêu gợi cho tất cả bà con.
Trong và các làng.
Xã thôn quê thì cũng nên cố gắng gìn giữ những cái bản sắc truyền thống của dân tộc mình từ hồi nào đó.
Giữ mà muốn giữ và truyền lại những cái tốt đẹp đó và phát huy cái tốt đẹp đó.
Những cái lễ hội này, các cái dân ca này, rồi là các cơn điệu Ray này.
Cái về hát Cứt này, rồi là Đinh Năm này, rồi là Đặc Trà này.
Rồi tất cả là tù và tù viết kia coi như là muốn cái.
Đó là một cái truyền thống rất tốt đẹp mà của ông bà mình để lại từ hồi xưa.
Trước đây, Ây Rây thường được hát trên đường lên nương, lên rẫy.
Trong lễ bỏ mà hoặc trong tang lễ tiễn đưa người đã khuất.
Nhưng hiện nay do đời sống phát triển, bà con có thể hát ây rây ở mọi lúc mọi nơi.
Với tiết tấu vui tươi.
Rộn ràng, Ây Rây được hát trong tất cả những ngày hội của buôn làng.
Thường thì là cứ khi nào có lễ, lễ mà lễ lớn thì trở thành hội.
Lễ thức nào mà vui tươi thì thành hội, có hội thì người ta thường hay hát đối đáp rồi hát rai.
Bây giờ cái điệu hát ê rê là nó phổ biến hơn.
Vì là nó vui tươi, nhịp điệu nó vui tươi hơn.
Song hành với giai điệu vui tươi của điệu Ây Rây, không gì khác chính là những thanh âm ngân dài của tiếng kèn đinh năm.
Trước đây, chỉ trong những đám ma, hát ây rây mới đệm kèn đinh năm.
Sau này, với sự đi lên của văn nghệ quần chúng, khuyến khích các nhạc cụ đệm.
Sự kết hợp giữa điệu hát Ây Rây và kèn đinh năm.
Xuất hiện khắp mọi nơi, khiến câu hát bỗng trở nên hay với phần nhịp và lời đều hài hòa, cân xứng.
Cũng bởi vậy mà bên cạnh tình yêu đặc biệt đối với điệu hát Ây Rây từ khi còn nhỏ.
Giống với vợ mình, trong trái tim ông Ibiong Nie, những giai điệu của hát Ây Rây còn mang nhiều ý nghĩa đặc biệt hơn thế.
Là một nghệ nhân chế tác thành thạo các loại nhạc cụ của người Ê đê.
Đặc biệt là kèn đinh năm. Qua đôi tai nhạy bén của Ibiong Nie.
Điệu hát Ây Rây càng trở nên mềm mại, tinh tế.
Trân quý làn điệu dân ca của dân tộc mình bao nhiêu thì những người như ông Y Biong Nie lại càng khó giấu đi những trăn trở.
Khi nét văn hóa đặc trưng của Ê Đê đang dần có nguy cơ mai một.
Giữa sự hội nhập văn hóa ngày nay, không còn nhiều người trẻ tập trung theo đuổi.
Nghiên cứu sâu về làn điệu hát Ây Rây như trước nữa.
Trong cái tình trạng hiện nay, những cái nét riêng, những cái tốt đẹp của dân tộc mình.
Cái này cũng nhờ từ cấp dưới cho đến cấp trên nên quan tâm hơn nữa.
Còn quan tâm nhiều hơn nữa là để có thể khắc phục những cái mai một là một cái thứ hai nữa để mà phát triển.
Chọn lọc những cái gì tốt đẹp, những cái gì chưa tốt đẹp hoặc không tốt đẹp.
là cái này là cần phải có một cái lựa chọn và cố gắng làm sao mà có như là khắc phục nhất là cái vấn đề cái giải pháp
Cố gắng làm sao mà coi như là khắc phục, nhất là cái vấn đề cái giải pháp.
Để có thể là khắc phục những cái chuyện này.
Hiểu được những nỗi lo, mong muốn ấy của người dân, không ít các cuộc hội thảo về việc bảo tồn nét dân gian cổ.
Trong đó có làn điệu Ây Rây đã được ban dân tộc cùng các ban ngành liên quan phối hợp tổ chức.
Tất cả đều với mong muốn tìm được những biện pháp cụ thể giúp câu Ây Rây nói riêng và dân ca Tây Nguyên nói chung tiếp tục được bảo tồn và phát triển.
Trong cái hội thảo ấy.
Thì hầu hết mọi người đều đề nghị rằng là nên có những cái lớp truyền dạy.
Truyền dạy vừa làm nhạc cụ vừa diễn tấu, dù ít cũng vẫn cứ nên làm.
Thực ra mà có nói là bây giờ cũng có một số các người già, người trẻ.
Người ta tự có cái ý thức để làm bảo tồn cái giá trị âm nhạc của mình ấy.
Thì đấy cũng đề nghị rằng là đưa cái dân ca vào trong các trường học ấy.
Thế rồi thì dạy, mở các cái lớp dạy.
Rồi những cái ngày hội có thi, thi làm nhạc cụ, rồi thi thổi tấu nhạc cụ.
Để mà phần nào kích thích được các em.
Ở nhiều buôn làng Ê Đê đã hình thành phong trào tập hát và thể hiện làn điệu Ây Rây trong các dịp lễ hội.
Và cũng rất nhiều nghệ sĩ ở các loại hình nghệ thuật khác nhau khai thác chất liệu dân ca Ây Rây.
Để hình thành nên các tác phẩm nghệ thuật thấm đẫm hồn Tây Nguyên.
Tìm hiểu và khai thác chất liệu dân ca Ây Rây là một trong những con đường đi vào kho tàng văn hóa văn nghệ của đồng bào dân tộc Ê Đê nói riêng.
Và các dân tộc Tây Nguyên nói chung.
Để những câu hát ây rây sẽ còn được truyền giao từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Như dòng suối mát lành chảy mãi trong lòng cộng đồng các dân tộc trên cao nguyên Ba Gian hôm nay và mai sau.
Sót nếu như không nhắc đến nghệ thuật diễn.
Nhân không chỉ chỉnh chiêng giỏi mà còn viết nhạc, am hiểu về các loại nhạc cụ truyền thống. Ông là nghệ.
xin chào và hẹn gặp lại
Có lẽ Giàng đã ban tặng cho A Đủ một đôi tai thật đặc biệt, khiến ông gần như có thể nghe và cảm nhận chính xác các thăng âm của nhiều loại nhạc cụ truyền thống của đồng bào mình và các dân tộc anh em.
Hôm nay, A Đủ trở thành giám khảo chính của cuộc thi nhạc cụ truyền thống tại Liên hoan.
A Đủ dường như rất vui vì ông lại được mê đắm trong những giai điệu truyền thống của núi rừng Tây Nguyên, được biết thêm nhiều loại nhạc cụ truyền thống của các dân tộc anh em.
Một trong số những giám khảo của cuộc thi, nghệ sĩ trẻ Kali Chan rất ngưỡng mộ A Đủ. Anh luôn muốn tiếp nối người thầy của mình để gìn giữ cho những thanh âm của núi rừng Tây Nguyên mãi vang xa.
Đủ rất là giỏi.
Nhất về có về tài tai nghe thẩm âm rất là tốt, kể cả về viết nhạc, sáng tác nhạc và cả hát.
Trong cái diễn tấu với lại một số là nhạc cụ của người Tây Nguyên thì em cũng được học hỏi rất là nhiều nghệ nhân A Đủ.
Trong suốt quá trình làm nghệ thuật và nghiên cứu của mình, trong các loại nhạc cụ dân tộc, A Đủ sưu tập được nhiều nhất là cồng chiêng.
Với khả năng thẩm âm của mình, A Đủ chỉnh cho từng lá chiêng để nó luôn ngân vang đúng, không bị lạc điệu giữa dàn chiêng.
Cồng chiêng là báu vật của núi rừng nơi ông sinh ra, là hồn cốt tạo nên tính cách mạnh mẽ của những con người sạm đen vì nắng gió như ông.
Từng tiếng chiêng, từng điệu cồng cứ thế ngấm vào máu thịt của người đàn ông này.
Những chiếc ống nứa sau khi đã đủ gạo và nước được vùi vào trong bếp than hồng.
Khi những ống nứa cháy xém cùng hương thơm thoang thoảng là cơm đã chín.
Khi thưởng thức hai món ăn cùng lúc, du khách sẽ cảm nhận được vị ngọt đậm đà của thịt gà, dẻo thơm của cơm lam.
Tất cả tạo nên món ăn độc đáo, đặc trưng của người dân nơi đây. Tạm biệt miền đất đại ngàn Tây Nguyên của nắng và gió, tạp chí Sắc màu dân tộc kỳ.